Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị trực tuyến với các bộ ngành địa phương về tình hình.
Triển khai giải ngân kế hoạch đầu tư công 8 tháng đầu năm 2020, các giải pháp chủ yếu đẩy nhanh.
Tiến độ thực hiện và giải ngân vốn đầu tư công trong những tháng còn lại của năm. Đây là hội.
Nghị thứ hai trong năm 2020 nhằm đưa ra quyết tâm giải ngân hết số vốn là 630.000 tỷ trong năm nay.
Ngay từ đầu năm, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã có nhiều giải pháp quyết liệt.
Chỉ đạo sát sao để thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công và ngày 16 tháng 7 năm 2000.
Thủ tướng Chính phủ đã chủ trì hội nghị giao ban trực tuyến toàn quốc về giải ngân vốn đầu tư.
Nhằm đôn đốc triển khai công tác đầu tư năm 2020. Ngay sau đó, Chính phủ đã tổ chức 7 đoàn công tác.
Do Thủ tướng Chính phủ, các Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng các Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Tài chính làm trưởng đoàn kiểm tra tại các bộ, địa phương nhằm đôn đốc tháo gỡ khó khăn vướng.
Mắc trong giải quyết vốn đầu tư công. Thủ tướng đề nghị cuộc họp này sẽ kiểm điểm lại các vướng.
Mắc khó khăn để làm sao đến cuối năm có thể giải ngân hết số vốn của năm. Chúng ta đã đưa ra một cái nội dung là cả hệ thống chính trị vào cuộc để thúc đẩy mạnh mẽ quá trình giải ngân vốn đầu tư công. Chúng ta làm cái việc đó đến đâu? Để tháo gỡ những khó khăn ách tắc mà từ trước nay chúng ta thường vấp phải. Mà nếu như không có sự lãnh đạo của Đảng, không có sự vận động nhân dân thì khó. Khó bởi vì các hiển nhiên là mặt bằng là quan trọng nhất, thì cái này nó đang là ách tắc, không vận động nhân dân để ủng hộ chủ trương này khó khăn. Còn nói trên giấy tờ thì dễ lắm không chị? Cứ bàn như vậy mà không xúc tiến không được. Nên vai trò của Đảng trong việc này.
Thủ tướng đặt câu hỏi đã đưa ra một số nội dung như phân bổ vốn nhanh thì chúng ta đã phân bổ hết.
Chưa, vì sao chưa phân bổ hết vốn, đặc biệt là giải phóng mặt bằng, phân bổ vốn, chỉ đạo thực hiện như thế nào?
Cái này không phải chỉ có cấp trung ương mà các cấp địa phương, các đồng chí phân bổ vốn các chương trình mục.
Tiêu quốc gia, nhất là chương trình xây dựng nông thôn mới cũng còn rất chậm, còn tình trạng đấy không?
Chúng ta đã giải quyết một số vấn đề, một số công trình quan trọng đến đâu. Tôi nói ví dụ như đường.
Cao tốc Bắc Nam, ví dụ như cảng hàng không quốc tế Long Thành, tỉnh Đồng Nai, ví dụ như cao tốc Mỹ Thuận.
Cần Thơ, ở Trung ương.
Thì có công trình trọng điểm của trung ương, ở địa phương cũng có công trình trọng điểm của địa phương.
Chúng ta đã tập trung tháo gỡ những công trình này để mà thúc đẩy phát triển, giải quyết việc làm chưa?
Thủ tướng nhận định hiện trong việc giải ngân vốn đầu tư công cũng đã có nhiều tiến bộ.
Cho đến nay đã giải ngân được trên 42% so với cùng kỳ, có 11 bộ cơ quan trung ương và 31 địa phương.
Có tỷ lệ giải ngân đạt trên 45%, trong đó có 9 địa phương và 5 bộ cơ quan trung ương có tỷ lệ.
Giải ngân trên 60%. Tuy nhiên vẫn còn một số địa phương còn rất chậm, trong đó có 19 bộ, cơ quan.
Trung ương và một địa phương đạt dưới 15%. Thủ tướng nhấn mạnh sẽ rà soát lại những việc chưa làm được.
Có những vướng mắc nào để có thể tháo gỡ tại hội nghị lần này trên tinh thần giải ngân hết số vốn?
Còn lại, nếu bộ ngành trung ương địa phương nào không làm được điều đó thì sẽ cương quyết có chế.
Tài kèm theo để xử lý, nhất là những người đứng đầu, không thể nói mà không làm, không thể có tiền mà.
Tiêu bởi những dự án đầu tư công này đều phục vụ sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.